Dạng sáng nay, một vụ cháy lớn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội, khiến 5 người tử vong.
Thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng hơn 1 giờ ngày 21 tháng 4 tại ngôi nhà 3 tầng ở ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Thời điểm xảy ra cháy, những người trong nhà đã ngủ say nên không phát hiện khói và lửa.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Đống Đa đã triển khai lực lượng tới hiện trường, tổ chức cứu nạn cứu hộ và dập lửa.
Lực lượng chức năng cùng người dân đã cố gắng nhưng chỉ cứu thoát được hai người, năm người khác trong nhà tử vong.
Trong số các nạn nhân có cả người già và trẻ nhỏ. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Thưa quý vị, dù đã được cảnh báo nhiều, thế nhưng mỗi năm tại nhiều địa phương trên cả nước vẫn xảy ra các vụ đuối nước khiến trẻ tử vong.
Đáng chú ý, nhiều trẻ bơi giỏi thế nhưng vẫn bị đuối nước.
Vâng ạ, như vậy có thể thấy rằng ngoài những.
Lỗ hổng trong việc dạy bơi cho trẻ thì còn có cả những lỗ hổng trong việc dạy kỹ năng phòng chống đuối nước.
Và tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi xin được đi sâu phân tích về nội dung này để quý vị có cái nhìn rõ hơn.
Ngày 5 tháng 4 vừa qua, câu chuyện đau lòng đã xảy ra tại Thanh Hóa khi 5 em học sinh lớp 6 đã ra đi mãi mãi vì đuối nước. Câu chuyện này một lần nữa lặp lại tại tỉnh Đắk Lắk. Chiều ngày 18 tháng 4, tại xã Hòa An, huyện Krông Pắc xảy ra vụ đuối nước khiến 3 học sinh tử vong. Trước đó,
câu chuyện này một lần nữa lặp lại tại tỉnh đắk lắk

khiến một cháu trai bảy tuổi trong lúc tắm biển bị sóng cuốn ra xa

chúng tôi cũng mong muốn người dân và du khách khi mà đến thông quan tắm biển

Trong khi đó, cũng liên quan đến các quyền lợi của người bị nhiễm covid mười chín.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, theo quy định F vẫn phải cách ly.
Tuy nhiên, trong trường hợp tự nguyện đi làm thì đơn vị sử dụng lao động phải bố trí khu vực riêng để tránh lây nhiễm.
Đối với nhân viên y tế bị F có thể làm việc tại khu điều trị F.
Các hãng hàng không cho biết sẽ tăng tần suất các đường bay nội địa và quốc tế trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Các hãng hàng không sẽ cung ứng gần 430.000 chỗ trong 7 ngày từ 28 tháng 4 đến mùng 4 tháng 5.
Trong đó, Vietnam Airlines và Vasco khai thác trên 2.000 chuyến bay với gần 395.000 chỗ, tăng 13% so với giai đoạn cùng kỳ năm 2022.
Bamboo Airways tăng 15% cung ứng tại nội địa với khoảng 150 đến 200 chuyến một ngày.
Trong đó tập trung vào đường bay trục như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các đường bay du lịch đi Phú Quốc, Nha Trang, Quy Nhơn.